Từ đêm mùng 1 tháng 10 cho đến nay, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương đang chứng kiến cuộc thiên di đáng chú ý nhất trong 2 năm trở lại đây.
Khi người dân ở các tỉnh miền Tây, miền Trung và cả miền Bắc chở theo đồ đạc, quắp theo trẻ nhỏ, lần lượt nối đuôi nhau di chuyển trên quốc lộ để về quê tránh dịch.
Sau khi kiểm tra các điểm người dân tự phát trở về, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải đề nghị lực lượng làm nhiệm vụ phân luồng người dân để các huyện thị đón dân về cách ly.
Tỉnh Cà Mau cũng kêu gọi người dân có thân nhân vận động người dân không trở về tỉnh Cà Mau trong lúc này.
Họ về rồi có lên nữa không? Đó sẽ là câu trả lời còn bỏ ngỏ, là lựa chọn của từng người.
Nhưng chặng đường về dẫu tả tơi ước mơ và đôi bàn tay không thì ước muốn được nương náu nơi đất quê của họ có gì mà phải chỉ trích đâu.
Tỉnh Cà Mau cũng chính thức quyết định không tổ chức dạy học trực tiếp tại các nơi thí điểm.
Trong khi đó, tỉnh Bạc Liêu dừng dạy trực tiếp được dự kiến tổ chức vào ngày 4 tháng 10.
Hiện tại tất cả các trường học được chưng dụng làm khu cách ly tập trung.
Tại tỉnh Bạc Liêu chỉ trong 4 ngày đã có trên 4.000 người tự phát trở về tỉnh.
Hầu hết các tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng, Bạc Liêu đều quá tải hệ thống cách ly, xét nghiệm do lượng người trở về quá đông cùng thời điểm.
Dù vậy, theo dự báo trong vài ngày tới, lượng người trở về tự phát tiếp tục tăng.
Chính điều này đã khiến cho các tỉnh vô cùng khó khăn trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Họ cũng như nhiều người dân mắc kẹt suốt 4 tháng qua.
Và có thể là lâu hơn thế tại thành phố họ sống, làm việc và gắn bó.
Họ nhiều người đã bị đẩy ra xa hơn sự khó khăn để đến ngưỡng của sự kiệt quệ về tài chính và tinh thần.
Họ trả phòng trọ dắt díu nhau về quê với hy vọng có thể đoàn tụ với quê hương bản quán sau những năm tháng bươn trải ở miền đất hứa.
Có người đi xe máy, có người đi xe đạp, có người quốc bộ dắt díu nhau đi về nhà, về đã rồi tính tiếp về ngày mai.
Ở đâu đó có những lời trách hờn những người lao động khốn cùng ấy.
Ai đó bảo rằng họ trở mặt quay lưng với nơi từng cưu mang mình.
Ai đó phàn nàn rằng họ làm xáo trộn tình hình đang tốt dần lên.
Ai đó mắng mỏ những phụ huynh còn trẻ đọa đầy con thơ trong chuyến đi dài.
Ai đó nặng lời bảo, quê hương đang yên ổn, thôi đừng về.
Ai đó thậm chí còn cười khẩy vào sự vỡ mộng với miền đất hứa.
Mỉa mai người trở về quê trong cơn biến động bất ngờ của lịch sử.
Ô kìa, ai mà chẳng mang trong mình một giấc mơ đẹp về miền đất hứa.
Có một điều kỳ lạ là miền đất hứa thường gắn với những cuộc thiên di.
Hiếm ai ngay từ đầu chọn chính quê hương là miền đất hứa của mình.
Người ta thường tin rằng ở những miền đất hứa xa xôi, họ sẽ có cuộc sống tốt hơn.
Có cơ hội thành công và hạnh phúc hơn là tại quê nhà.
Thành phố giống như là một cứu cánh, một nơi sáng sủa, vui vẻ, náo nhiệt và dễ kiếm tiền.
Dù nỗi hy vọng lớn của những người rời quê lên thành phố hoặc vùng phát triển hơn.
Được tạo nên từ nỗi sợ hãi rằng mình khó mà làm giàu từ quê hương.
Nhưng giấc mơ về một miền đất hứa vẫn luôn là khát vọng lành mạnh và đẹp đẽ của tất cả mọi người.
Đương nhiên, miền đất hứa cũng đầy rẫy những khắc nghiệt.
Cái giá để chạm tay đến miền đất hứa có thể là áp lực phải thành công.
Phải làm việc điên cuồng để lo tiền thuê nhà, tiền ăn, tiền nuôi những đứa trẻ.
Là cảnh mồ hôi ngừng đổ, miệng ngừng nhai.
Là tất cả lao vào một cuộc chạy marathon mà không ai muốn phải ngừng lại.
Mệt, nhưng người ta vẫn sẽ ổn nếu họ còn được chạy.
Nhưng khi guồng quay ấy bỗng chốc khựng lại đột ngột.
Khi dịch bệnh và những hệ lụy nhìn thấy và cả chưa nhìn thấy của nó.
Nghiến lên những thân phận người, giấc mộng về miền đất hứa vỡ toang.
Bởi trong suốt thời gian qua, nhiều người thậm chí không còn việc để làm.
Đã tiêu cạn hết những đồng tích lũy.
Có những người đã thật sự bị đói vì không thể trông đợi mãi.
Vào những đồng tiền hay thực phẩm cứu trợ từ thiện.
Dịch bệnh cũng kéo theo những mất mát khi nhiều người trong số họ.
Đã phải chứng kiến người thân, hàng xóm.
Đồng hương của mình đổ bệnh, ra đi.
Thậm chí bản thân mình cũng trải qua chấn động, sự căng thẳng của dịch bệnh.
Nỗi sợ hãi âu lo được nhân lên cấp số nhân.
Cùng với bầu không khí ngột ngạt của cả một cộng đồng.
Tất cả những áp lực đó đã khiến cho họ bị dồn nén.
Như những chiếc lò xo suốt nhiều tháng qua.
Nên khi giãn cách được nới lỏng, việc trốn chạy khỏi căng thẳng.
Để tìm về nơi gắn kết tình thân sâu sắc.
Chính là thôi thúc mạnh mẽ nhất khiến họ nhất quyết muốn về quê.
Tất cả những áp lực đó đã khiến họ bị dồn nén.
Như những chiếc lò xo suốt nhiều tháng qua.
Nên khi giãn cách được nới lỏng, việc trốn chạy khỏi căng thẳng.
Để tìm về nơi có gắn kết tình thân sâu sắc.
Chính là thôi thúc họ mạnh mẽ nhất, khiến họ nhất quyết muốn về quê.
Người trở về quê với hầu bao lép, tâm trí rã rời.
Vậy nên hãy thương chứ đừng trách họ.
Mỗi người họ mang trong mình một câu chuyện riêng tư.
Đó là người cha quyết đẩy hai con nhỏ trên xe cút kít.
Định đi bộ từ Đồng Nai về Thốt Nốt, Cần Thơ.
Đó là người chồng thổ lộ.
Lột đôi bông tai ra bán được 400.
Đi test hai vợ chồng mỗi đứa 200.
Còn 50 ngàn đổ đầy bình xăng.
Chúng tôi sẽ chạy về thẳng tới tỉnh của mình.
Không làm liên lụy ai.
Chạy về cách ly trong đó 14 ngày, 21 ngày hay một tháng cũng không quan trọng.
Quan trọng là về tới quê, gần gũi cha mẹ.
Có vấn đề gì cha mẹ cũng không bao giờ bỏ con.
Khi vợ anh còn vài ngày nữa là chuyển dạ.
Ngồi sau xe máy về miền Tây.
Sau những ngày giãn cách chặt chẽ, phong tỏa từng vùng.
Lập chốt kiểm soát, thành phố Hồ Chí Minh gỡ dần giãn cách.
Trước cảnh người lao động ùn ùn tự phát bỏ về quê.
Thành phố từng trân trọng mời họ ở lại.
Nhưng lòng họ đã hướng về quê.
Nhưng những âu lo và sự gắng gượng.
Nhu cầu được tìm về nơi an trú, nghỉ ngơi cho tâm hồn vẫn lớn hơn.
Nhiều người tha thiết được trở về nhà.
Công bằng mà nói.
Việc hàng nghìn người dân từ những tâm dịch lớn nhất cả nước đổ về quê.
Ít nhiều gây khó khăn cho các địa phương.
Nguy cơ lây nhiễm và bùng phát tại các địa phương là có thật.
Khi mà các tỉnh vaccine chưa đủ.
Điều kiện cơ sở vật chất, vật tư y tế để sẵn sàng đón lõng người về cách ly.
Có thể chưa kịp huy động, chưa đáp ứng được ngay.
Ở tỉnh này tỉnh kia những con số bắt đầu tăng lên.
Sau khi đón người dân về từ tâm dịch.
Cũng có tỉnh đã đề nghị khoan hãy để dân trở về.
Người dân sống tại địa phương cũng hồi hộp theo bước chân của đoàn người.
Lo sẽ có ai đó không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch, trốn cách ly.
Lý lẽ ấy khiến chủ nhà người ta họ thận trọng với người về từ vùng dịch.
Cũng là điều dễ hiểu.
Nhưng đó là về lý, về tình thì sao?
Sao nỡ trách người ta khi muốn trở về nhà?
Không ai có thể sống mãi nhờ vào của đóng góp của những người xa lạ.
Cũng không ai muốn phập phù sống khi mà tiền đã cạn dần.
Nhưng tiền ăn, tiền ở, tiền học của con vẫn mỗi ngày mỗi tốn.
Những người lao động ấy, họ đã bỏ quê hương.
Đến xứ người mưu sinh.
Nhưng khi không thể cố thêm, họ đã đánh cược nhiều thứ để trở về.
Không phải về với niềm hân hoan và hầu bao rủng rỉnh.
Mà về là những gương mặt chất đầy tâm trạng và những chiếc ví rỗng.
Có ai muốn bỏ cái nơi cưu mang mình đâu.
Thế nên đừng chỉ trích họ, đừng phân tích chuyện đúng hay sai.
Hãy thương lấy họ và cầu nguyện cho tất cả được bình an.
Trên bước đường thiên di ngược lối.
Sự tổn thương tinh thần cần được chữa lành bằng bầu không khí quê hương.
Về nhà cách ly.
Ngày, 21 ngày hay lâu hơn cũng được.
Về được quê là mừng.
Đỉnh dịch cũng qua rồi.
Các địa phương chỉ cần kiểm soát họ thật tốt khi họ về lại.
Tránh để xảy ra tình trạng lây lan bệnh tật.
Tránh làm tổn thương họ thêm lần nữa.
Sau những tháng ngày căng thẳng vừa qua.
Hãy giang tay thay vì quay lưng với họ để đón họ về quê mẹ.
Thưa quý vị, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến.
Cùng với nhiều bản tin khác.
Hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại